nhiều năm tìm hiểu về trường quốc tế chuyên gia bùi khánh nguyên cho biết

hiện nay một số chủ trường vì muốn sớm thu lợi nhuận hoặc vì tiềm lực tài chính không đủ mạnh
Nhiều năm tìm hiểu về trường quốc tế, chuyên gia Bùi Khánh Nguyên cho biết, phần lớn những cuộc khủng hoảng tiềm ẩn ở một trường quốc tế thường xuất phát từ khâu quản trị hoặc phát triển quá nóng. Hiện nay, một số chủ trường vì muốn sớm thu lợi nhuận hoặc vì tiềm lực tài chính không đủ mạnh nên muốn phát triển một trường quốc tế với tốc độ quá nhanh.
Có những trường xây mới nhưng đặt mục tiêu quá áp lực so với nguồn lực hiện có.
Như phải mở đủ 12 đến 15 cấp lớp hay phải tuyển đủ 500 đến 1.000 học sinh ngay năm học đầu tiên.
Những tham vọng kinh doanh sẽ dẫn tới sự thỏa hiệp về trách nhiệm giáo dục.
Như không tìm được đủ giáo viên tốt, nhân sự làm việc quá tải, học sinh và phụ huynh không được tư vấn rõ ràng.
Vòng xoay tài chính, tuyển sinh luôn trở thành áp lực trong vận hành trường.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Thu Huyền, từng là hiệu trưởng của một số trường quốc tế ở tp Hcm cho biết.
Đang có một cuộc chạy đua về học phí của nhiều trường quốc tế.
Các trường này đánh vào tâm lý muốn cho con học chương trình quốc tế.
Học với giáo viên nước ngoài, nhưng có một mức học phí tiết kiệm và một giải pháp học phí tiết kiệm.
Để có học phí cạnh tranh, ngoài đưa ra các gói đầu tư và gói học phí.
Trường còn cắt giảm một số chi phí, dễ cắt nhất là giáo viên.
Bà Huyền ví dụ với các trường quốc tế xịn, lương một giáo viên dạy chương trình IB.
Từ 1,5 đến 2 tỷ đồng một năm, kèm theo nhiều phúc lợi.
Bà Huyền nói thêm, ở các trường này hầu như không có các gói đầu tư học phí.
Cũng rất ít khi thấy giảm học phí và học phí luôn ở mức rất cao.
Ngược lại, nhiều trường quốc tế tung ra mức học phí quá rẻ.
Hoặc có các gói đầu tư giáo dục quá hời, thường hạ chuẩn khi tuyển dụng giáo viên.
Có trường giáo viên nước ngoài chỉ được trả khoảng 45 triệu đồng một tháng.
Không hơn nhiều với giáo viên Việt Nam là bao, và cắt luôn các khoản phúc lợi.
Bà Huyền nói, tôi nghĩ phụ huynh nên xác định nếu muốn học chương trình quốc tế.
Thì sẽ phải đóng tiền đắt, còn nếu học chương trình quốc tế đóng tiền ít.
Thì cần chấp nhận tình huống giáo viên sẽ có chất lượng thấp hơn.
Theo ông Bùi Khánh Nguyên, các trường tư thục có chức năng giáo dục.
Nhưng cũng hoạt động kinh doanh vì lợi nhuận, đứng sau trường là công ty sở hữu.
Hoạt động như các doanh nghiệp thông thường với hội đồng quản trị và ban điều hành.
Tuy nhiên, theo ông Nguyên quan sát, các doanh nghiệp khác muốn huy động vốn qua phát hành cổ phiếu.
Trái phiếu vay vốn từ ngân hàng đều chịu nhiều điều kiện chặt chẽ khác.
Trong khi nhiều trường tư thục tung chương trình học phí ưu đãi.
Gói đầu tư giáo dục, học phí không đồng, lại huy động số tiền lên tới vài nghìn tỷ đồng.
Nhưng mù mờ thông tin, điều kiện lòng lèo để người cho vay nắm dao đẳng lưỡi.
Từ vụ việc AISVN, ông Nguyên cho rằng các trường tư cần được quản lý theo hai vế.
Các cơ sở giáo dục và đào tạo quản lý chuyên môn.
Còn khi phát sinh huy động vốn, trái phiếu vay tiền phụ huynh.
Thì cần có cơ quan quản lý chuyên ngành giám sát.
Cũng như mọi kênh đầu tư khác, ông Nguyễn Hữu Huân nhấn mạnh.
Bản thân phụ huynh phải nhận thức được tiềm ẩn rủi ro.
Không chỉ trông chờ niềm tin vào người làm giáo dục.
Ông Huân cảnh báo các gói đầu tư giáo dục có thể sẽ bùng nổ.
Trong giai đoạn lãi suất ngân hàng thấp kỷ lục như hiện nay.
Gửi ngân hàng lãi 3 4%, trong khi cho trường vay mức 14 15% sẽ rất hấp dẫn.
Tuy vậy, vị chuyên gia lưu ý đội ngũ điều hành trường học thông thường.
Không phải các nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Do vậy, trong trường hợp số tiền huy động được dùng vào các kênh đầu tư tài sản là hết sức rủi ro.
Thêm nữa, việc huy động tiền học phí trước để hình thành khoản vốn lớn cho trường.
Thông thường ở giai đoạn xây dựng ban đầu hoặc sau đó thời kỳ mở rộng.
Phụ huynh cần tự nâng cao vai trò giám sát đồng vốn của mình.
Không chỉ phụ thuộc cơ quan chức năng.
Một lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Hiện tp hcm có hơn 35 trường có vốn đầu tư nước ngoài.
Và khoảng 100 trường tư thục nhiều cấp học.
Sau vụ việc, sở sẽ tăng cường kiểm tra giấy phép, chương trình, đội ngũ, tài chính của các trường này.
Tuy nhiên, do sở chủ yếu quản lý về chuyên môn.
Nên về các hình thức góp vốn hay hoạt động tài chính sẽ cần thêm sự phối hợp của nhiều cơ quan.
Trong thời gian tới, Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến có một quy chế phối hợp.
Giữa các sở ban ngành trong việc thanh tra, kiểm tra các trường tư thục trên địa bàn.
Ông Cao Huy Thảo thì khẳng định sự phối hợp thanh tra, kiểm tra nên đồng thời ở tầm cao hơn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành liên quan.
Cần sớm cập nhật các quy định liên quan đến loại hình trường tư thục.
Trường có giảng dạy chương trình quốc tế hay có yếu tố nước ngoài.
Về phía phụ huynh, theo ông Thảo, khi tìm hiểu một trường quốc tế.
Phụ huynh nên xem xét các kiểm định của nhà trường.
Trên trang web của các tổ chức kiểm định quốc tế thường có đầy đủ thông tin về các trường quốc tế được kiểm định.
Tuy nhiên cần xem kỹ xem trường đã đạt được hay chưa.
Hay chỉ mới đăng ký, đạt được kiểm định từ khi nào, đã sắp hết thời hạn chưa?
Kế đó, phụ huynh nên tìm hiểu về đơn vị quản lý chương trình quốc tế mà trường đang giảng dạy.
Chương trình này được công nhận như thế nào trên thế giới và ở Việt Nam?
Cho con học trường quốc tế là sự đầu tư lớn.
Không thể chỉ dựa vào niềm tin mà không qua quá trình tự kiểm chứng.